Tối ngày 5 tháng 7 theo giờ địa phương, ngay khi đặt chân tới thủ đô Berlin, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam đã có buổi nói chuyện thân mật và lắng nghe các báo cáo của Đại sứ quán cũng như tâm tư nguyện vọng của đông đảo đại diện cộng đồng người Việt và lưu học sinh Việt Nam tại Đức.
Tại buổi gặp gỡ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc thông báo một số nét cơ bản về tình hình trong nước qua nhiều lĩnh vực, cả về đối nội và đối ngoại. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao vai trò của cộng đồng người Việt tại Đức trong việc góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Đức, bày tỏ vui mừng khi chứng kiến cộng đồng người Việt ở Đức với hơn 170.000 người đang ngày càng chứng tỏ là một trong những cộng đồng hội nhập vào sở tại thành công nhất và có nhiều người Việt thành đạt trong các lĩnh vực kinh doanh, khoa học công nghệ, giáo dục.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn cộng đồng người Việt Nam tại Đức phát huy tinh thần đoàn kết, giúp đỡ nhau trong cuộc sống, gìn giữ truyền thống, bản sắc văn hóa dân tộc, ngôn ngữ cho các thế hệ thứ hai, thứ ba, tiếp tục là cầu nối hữu nghị giữa hai dân tộc, đồng thời là sứ giả tinh thần của Việt Nam tại Đức.